Ngày 18 tháng 5, Ủy ban nhân dân phường Trung Đô, thành phố Vinh, Nghệ An đã tổ chức hội nghị ra mắt mô hình và vận hành hệ thống camera cộng đồng.
Đây là địa phương đầu tiên ở thành phố Vinh, Nghệ An thử nghiệm mô hình này nhằm góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với 15 khối dân cư, hơn 16.600 nhân khẩu và gần 4.000 người tạm trú.
Thời gian qua, tình hình an ninh trật tự ở phường Trung Đô, thành phố Vinh, Nghệ An cơ bản ổn định.
Nhưng hoạt động của tội phạm ma túy, hình sự, tên nạn xã hội vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Sau khi lấy ý kiến người dân, đến nay Ủy ban nhân dân phường Trung Đô đã huy động được hơn 230 triệu đồng.
Lắp đặt 62 mắt camera tại cộng đồng dân cư và hệ thống máy chủ tại trụ sở Ủy ban nhân dân phường.
Bảo đảm cho việc vận hành, giám sát, khai thác các hình ảnh, dữ liệu, phục vụ cho công tác phòng ngừa và đấu tranh với các loại tội phạm.
Ngoài việc ngăn ngừa tội phạm, thông qua camera cộng đồng, khu dân cư cũng giám sát được việc lấn chiếm vỉa hè, đỗ xe sai quy định, đổ rác không đúng vị trí.
Là địa phương đầu tiên ở thành phố Vinh, Nghệ An lắp đặt thử nghiệm camera cộng đồng.
Ngay sau khi lắp đặt, công an phường Trung Đô đã trích xuất dữ liệu và bắt được một nghi can có hành vi trộm cắp tài sản của người dân.
Trong thời gian tới, mô hình này cũng sẽ tiếp tục được nghiên cứu, triển khai nhân rộng tại các phường xã khác ở thành phố Vinh, Nghệ An.